Các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục tập trung giúp người dân khắc phục thiệt hại do cơn bão số 5 gây ra.
Tại các địa bàn vùng núi do mưa lớn sạt lở đất đã gây chia cắt một số địa bàn khu dân cư.
Công tác ứng phó với lũ ống, lũ quét, sạt lở đất cũng đang được chính quyền địa phương gấp rút triển khai.
Bão số 5 đã làm một người chết, hơn 330 ngôi nhà bị tốc mái, 155 hectare hoa màu bị ngập úng.
Các lực lượng bộ đội biên phòng, công an đang khẩn trương hoàn thành việc lập lại nhà cho người dân trong 1-2 ngày tới.
Công ty Điện lực Hà Tĩnh cũng huy động tối đa nhân lực, phương tiện để khắc phục sự cố lưới điện với quyết tâm sớm nhất để 100% khách hàng sẽ được cấp điện trở lại.
Hiện nước sông Ngàn Phố đang xuống chậm nhưng tại một số địa phương trên địa bàn huyện Hương Sơn vẫn còn ngập cục bộ, nhiều tuyến đường đang bị chia cắt, nhiều thôn bị cô lập.
Mưa lớn đã làm tuyến quốc lộ 8A đoạn qua xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn bị ách tắc giao thông nhiều giờ do sạt lở. Hiện cơ quan chức năng đã khắc phục và thông xe trở lại.